Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã có cuộc gặp xúc động với các cựu chiến binh Nga giúp Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Tại thành phố cổ kính Saint Petersburg trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Mở đầu cuộc gặp, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch bày tỏ sự vui mừng và xúc động được gặp mặt các cựu chiến binh Nga.
Đã từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Điều đặc biệt là cuộc gặp mặt diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Liên bang Nga vừa kỷ niệm 70 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, ngày 30 tháng 1 năm 1950, ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng cho biết, sau 45 năm giành độc lập thống nhất đất nước và hơn 30 năm đổi mới.
Từ năm 1986 đến năm 2020, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử.
Đất nước thoát ra khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội và tình trạng kém phát triển, trở thành nước đang phát triển.
An sinh xã hội được bảo.
Đảm ngày càng tốt hơn, chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được củng cố và tăng cường.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng mong muốn các cựu chiến binh tiếp tục có những đóng góp.
Cho quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.